Trashpresso chỉ có kích thước bằng một chiếc xe buýt, nhưng những quy trình xử lý và tái chế rác thải bên trong đó lại không hề đơn giản. Trong vòng 60 năm qua, loài người đã thải ra 9 tỷ tấn nhựa.
Hầu hết trong số đó vẫn tồn tại ở các bãi rác và không thể nào phân hủy, gây ô nhiễm nghiêm trọng tới hệ sinh thái.
Bạn hãy tưởng tượng những rác thải này sẽ có vòng đời kéo dài gấp nhiều lần sau khi qua tái chế.
Thay vì lăn lóc tại một bãi rác nào đó, chúng sẽ trở thành cái ghế bạn ngồi, chiếc áo bạn mặc hay cặp kính mắt bạn đeo.
Một chiếc ghế tái chế từ những chiếc cốc nhựa của Starbucks đang.
Được Pentatonix bán với giá 200 bảng Anh.
Khách hàng mua những món đồ này được bảo đảm khi không muốn dùng nữa hoàn toàn có thể bán lại cho công ty.
Tiểu vương quốc Dubai vừa giới thiệu dịch vụ taxi bay không người lái đầu tiên trên thế giới.
Taxi bay thử nghiệm được hãng Volocopter của Đức chế tạo.
Bên trong taxi có trang bị cabin, trông không khác gì một máy bay trực thăng nhỏ nhưng không có người lái.
Ngoài ra, loại taxi này cũng không được điều khiển từ xa và bay trong thời gian tối.
Đa là 10 phút. Để phòng ngừa sự cố, trên máy bay luôn có pin dự phòng.
Buổi thử nghiệm taxi bay đã diễn ra suôn sẻ.
Tuy nhiên trước mắt, Dubai chưa quyết định sẽ chọn sản phẩm của Volocopter, Airbus hay Uber cho dịch vụ taxi bay của mình.
Các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Công nghệ Eindhoven, Hà Lan vừa chế tạo thành công kính cửa sổ hấp thụ ánh sáng thông minh.
Hoạt động thay các tấm rèm cửa.
Những tấm kính này có khả năng cắt giảm mức tiêu thụ năng lượng.
Trong việc làm mát và sửa ấm các tòa nhà đến 12%, giúp giảm nguy cơ gây nên hiệu ứng nhà kính tại các đô thị phát triển.
Ngoài ra, kính thông minh này sẽ được bật tắt chỉ bằng các cử động của bàn tay hoặc cảm biến tự động.
Một tổ chức bảo vệ động vật của Philippines vừa cho ra mắt ứng dụng trên điện thoại giúp kiểm tra những chú chó đã được tiêm phòng dại hay chưa.
Ứng dụng này sẽ tìm kiếm những khu vực có nhiều chó chưa được tiêm phòng để tiêm cho chúng.
khi được tiêm phòng hình ảnh của chú chó sẽ được tiêm phòng
Hình ảnh của chú chó sẽ được đưa lên trên điện thoại.
Hình ảnh đó sẽ được đưa vào dữ liệu và đánh dấu những địa điểm tiêm phòng.
Đây là một phần trong những nỗ lực nhằm thúc đẩy mục tiêu của Philippines không còn bệnh dại vào năm hai nghìn.
Chứng bệnh nhược thị hay còn gọi là bệnh mắt lười từ lâu đã được coi là một bệnh không thể chữa khỏi ở người lớn.
Căn bệnh này thường xảy ra ở những bệnh nhân viễn thị khi não bộ ngừng thu nhận mọi dữ liệu hình ảnh từ mắt có tật và chỉ nhận hình ảnh từ mắt lành lặn.
Tuy nhiên, phòng khám UVA tại Martin, Slovakia đã thử nghiệm phương pháp điều trị mới sử dụng kính thực tế ảo VR và trò chơi điện tử để chữa trị căn bệnh này.
Bệnh nhân sẽ đặt kính VR với hình ảnh khác nhau ở mỗi bên mắt kính và bắt đầu chơi trò chơi điện tử, có thể là điều khiển tàu vũ trụ hay là ném bóng rổ.
Chúng ta có thể cải thiện thị lực bằng cách ép mắt lười phải hoạt động cùng với mắt khỏe mạnh.
Họ sẽ phải sử dụng cả hai mắt để chơi, hai mắt bắt buộc phải hợp tác với nhau.
Điều đáng vui mừng hơn, bác sĩ Hom khẳng định nhiều bệnh nhân sau khi thử nghiệm phương pháp mới đã cho thấy những tiến triển đáng kể.
Tính từ năm 2015 tới nay, phòng khám đã điều trị cho hơn 300 bệnh nhân mắc chứng nhược thị.
Tôi từng nản lòng khi nhiều người bảo tình trạng mắt của tôi khó có thể chữa được, nhưng tôi đã thử phương pháp điều trị mới này trong vòng một tháng.
Tầm nhìn của tôi đã được cải thiện đáng kể bằng việc nhìn được một dòng trong bảng kiểm tra mắt.

Bác sĩ điều trị khẳng định phương pháp mới hoạt động hiệu quả nhất trên trẻ 6 đến 7 tuổi.
Trong khi đó, hầu hết những người lần đầu tiên được chẩn đoán bệnh đều đã đi học và thời điểm đó có thể đã quá muộn.
Bia rượu là một phần quan trọng của nền văn hóa Australia trên khắp mọi miền của nước này, ở mọi tầng lớp xã hội.
Nhưng khi các thai phụ của nước này không thể bỏ được thói quen nhậu nhẹt, nhiều bi kịch gia đình đã xảy ra.
Những nghiên cứu y học cho thấy rằng không có giới hạn an toàn để uống rượu trong thời kỳ mang thai.
Chỉ cần vài lần uống rượu ở một số giai đoạn trong thai kỳ có thể khiến các em bé sinh ra bị tổn thương não vĩnh viễn.
Nhiều trẻ em Australia sinh ra chịu nhiều tổn thương trong thể chất và thái độ bởi mẹ chúng đã từng sử dụng rượu.
Bây giờ mới có 6 giờ rưỡi sáng, nhưng nếu bé Jamie 10 tuổi muốn đến trường kịp giờ học, cô bé phải dậy vào lúc này.
Một ngày như mọi ngày.
Jamie sẽ phải mất ít nhất 2 tiếng để chuẩn bị sẵn sàng.
Cô bé gặp rất nhiều khó khăn trong việc tập trung chú ý.
Mỗi sáng đối với tôi luôn là một cuộc chiến.
Tôi phải rèn dần cho mình tính kiên nhẫn.
Tôi phải hướng dẫn con bé từng bước, làm từng việc một.
Suốt một thời gian dài, chị Claire và chồng không hiểu tại sao ngay cả những việc đơn giản nhất.
lại không được thực hiện
Quá khó khăn với Jamie.
Tôi chỉ cần gọi con bé và nói.
Jamie, con tới đây ăn tối đi.
Thế là nó sẽ hét ầm lên và chạy vòng quanh khắp nhà.
Phải chạy hết hơi mới bắt được nó.
Và nó lại lăn ra sàn nhà.
Thực sự rất mệt mỏi.
Gia đình chị Claire cũng đã đưa con đến rất nhiều bác sĩ và chuyên gia tâm lý.
Jamie đầu tiên được chẩn đoán mắc bệnh rối loạn suy giảm chú ý.
Những đơn thuốc và phương pháp trị liệu đã được.

nhưng tình trạng của cô bé không được đưa ra
Không thuyên giảm.
Và vợ chồng Claire nghi ngờ rằng tình trạng của con mình đến từ nguyên nhân khác.
Họ đã thử rất nhiều biện pháp và chiến thuật khác nhau để thay đổi hành vi của Jamie.
Nhưng dường như không có cách nào hiệu quả.
Bằng linh cảm người mẹ, tôi biết có điều gì đó không ổn.
Khi còn mang thai Jamie, chị Claire đã phải dùng thuốc để điều trị trầm cảm.
Chị cũng là một người nghiện bia rượu nặng.
Vài chai bia sau giờ làm việc và ít rượu khi ăn tối là chuyện rất bình thường với chị.
Phải tới năm ngoái, một nhân viên xã hội gợi ý cho gia đình đưa Jamie đi xét nghiệm hội chứng thai nhi nghiện rượu.
Hay còn gọi là FASD.
Và điều xấu nhất chị có thể hình dung đã trở thành sự thật.
Không có cách chữa trị hội chứng này cho Jamie.
Bởi cô bé đã chịu những tổn hại hệ thống thần kinh trung ương vĩnh viễn.
Lúc đó tôi không hề biết những tác hại của việc uống bia rượu khi đang mang thai.
Đối với não của thai nhi.
Sự thiếu hiểu biết đó khiến tôi luôn đè nặng mặc cảm tội lỗi.
Tôi đã nói với con bé, mẹ đã uống bia rượu khi mang thai con.
Vì thế, một phần nào đó của bộ não con không được hình thành hoàn hảo.
Và đó là lý do tại sao con luôn thấy khó khăn trong mọi việc.
Tôi cho rằng tôi cũng có lỗi ngang với cô ấy.
Bởi vì trong suốt thai kỳ, tôi đã nhiều lần uống cùng với Claire.
Amy chính thức được kết luận mắc hội chứng FASD hồi tháng 3 năm nay.
Tại phòng khám chuyên khoa đầu tiên của Australia về hội chứng này.
Do bác sĩ Doug Shelton điều hành.
Trong một năm rưỡi qua, bác sĩ Shelton và đồng nghiệp đã chẩn đoán.
Hơn 40 ca mắc hội chứng này từ nhiều nơi trên đất nước Australia.
Jamie cực kỳ khó khăn trong giao tiếp.
Trí nhớ kém và không có kỹ năng tổ chức cuộc sống.
Với nhận thức của Jamie.
Thế giới giống như một nơi hỗn độn và luôn khó lường.
Bác sĩ Shelton tin rằng việc Jamie phải uống rượu.
Khi chỉ là một thai nhi đã gây ra những rối loạn.
Về tâm thần và hành vi của cô bé.
Một khảo sát mới đây cho thấy số liệu gây sốc.
Có tới trên 40% phụ nữ Australia xác nhận.
Có uống đồ uống có cồn trong thai kỳ.
Rượu bia đã là một phần văn hóa sống của đất nước này.
Phage có thể giết chết các tế bào não.
Khiến các tế bào di cư tới những khu vực.
Không đúng vị trí. Do vậy, kể cả khi thể chất.
Của những đứa bé sinh ra nhìn bình thường.
Nhưng thực chất vẫn thuộc nhóm có dị tật.
Theo ước tính của chúng tôi, số trẻ em mắc hội chứng này.
Còn nhiều hơn cả số trẻ bị đau, nứt đốt sống.
Hay bại não cộng lại.
Trên thực tế, không có cách chữa trị hội chứng thai nhi nghiện rượu.
Bởi những tổn thương não đã gây ra thương tật vĩnh viễn.
Điều trị chỉ nhắm hướng tới cải thiện tình trạng.
Bao gồm chương trình giáo dục đặc biệt cho trẻ.
Và tư vấn cho gia đình.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Từ Đông sang Tây của truyền hình nhân dân.